Ngày 14 tháng 9 tại trung tâm thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, Ban Quản lý Dự án Điện lưới thuộc Tổng Công ty Điện lực miền Bắc tổ chức lễ động thổ khởi công đường dây 110 kV Mường Lay Điện Biên với tổng mức đầu tư trên 175 tỷ đồng.
Dự án đường dây 110 kV Mường Lay Điện Biên hoàn thành đưa vào sử dụng sẽ đáp ứng nhu cầu cung cấp điện phụ tải cho khu vực huyện Mường Trà và các vùng lân cận, giảm tỷ lệ tổn thất điện áp, tổn thất điện năng cho lưới điện trung áp khu vực.
Dự án cũng góp phần quan trọng đáp ứng nhu cầu truyền tải điện năng, giải tỏa công suất và nâng cao hiệu quả truyền tải tối đa công suất các nhà máy thủy điện vừa và nhỏ trong khu vực lên lưới điện quốc gia.